Trong tháng 10, Hà Nội sẽ chính thức thí điểm việc cấm hút thuốc lá tại 30 địa điểm du lịch nổi tiếng.
Nếu như người dân và du khách vi phạm thì có thể bị phạt tới 300.000 đồng.
Theo đó, cấm hút thuốc lá tại các địa điểm như đền Ngọc Sơn, chùa Quán Sứ, đình Yên Thái.
Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng, Thư viện Quốc gia, Nhà hát lớn, Nhà thờ lớn, Trung tâm Giao lưu phố cổ.
Và ngay trong tháng 10, các điểm này sẽ gắn biển cấm hút thuốc lá, đồng thời sẽ nhắc nhở và xử phạt tại chỗ.
Nếu người dân và du khách cố tình vi phạm.
Trước đó, các thành phố du lịch nổi tiếng như Hạ Long, Hội An, Nha Trang cũng đã triển khai mô hình thành phố không thuốc lá.